Các nạn nhân của vụ nổ mìn khai thác than tại công ty than Khe Tràm đang được cấp cứu tích cực.
Bốn người bị thương nặng đang được phẫu thuật và chuyển lên các bệnh viện tuyến trên.
10 người bị thương nhẹ đang dần ổn định sức khỏe.
Bệnh nhân nặng nhất là anh Vũ Văn Tài, sinh năm 1981, quê ở Thanh Miện, Hải Dương.
Bị đa chấn thương dập phổi, phải thở máy, tiên liệu nặng.
Tới 20 giờ cùng ngày, bệnh nhân này tiếp tục được chuyển tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Hiện tại, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh và lãnh đạo Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV.
Đã tới thăm hỏi, động viên các công nhân gặp nạn.
Công đoàn Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ 10 người bị chấn thương nhẹ 2 triệu một người.
Bốn người chấn thương nặng 3 triệu một người, lãnh đạo TKV hỗ trợ 5 triệu đồng một người.